Ubnd tp Hà Nội yêu cầu người dân bắt buộc phải đeo khẩu trang nếu muốn đến 5 địa điểm công cộng là bệnh viện, bãi đỗ xe, phương tiện công cộng, trung tâm thương mại, siêu thị và các chợ.
Thành phố yêu cầu phải bố trí người kiểm soát chặt chẽ, ai không có khẩu trang thì không cho vào.
Mặc dù hiện nay chúng ta đã tạm thời kiểm soát được dịch COVID-19, nhưng người dân không nên lơ là chủ quan, đặc biệt là khi mùa đông đang đến.